Hôm nay, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới cao kỷ lục với 791 ca, trong đó tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Ở số 43 phố Tràng Thi, quận Hoàn Kiếm phát hiện 22 trường hợp test nhanh dương tính với covid mười chín.
Theo đó, trong số này có một nhân viên y tế của bệnh viện, còn lại là người nhà và bệnh nhân đều ở tòa BC.
Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cũng trong ngày hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản hướng dẫn việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Kể từ ngày 6 tháng 12, trong đó Hà Nội bỏ quy định qua 14 ngày không có F mới được mở trường dạy học trực tiếp.
Văn bản này cũng nêu rõ, đối với các học sinh cư trú tại địa bàn có nguy cơ cao.
Mức độ dịch ở cấp độ 3, cấp độ 4 thì trường.